Tại khu vực phía Nam cũng có ca bệnh nghi nhiễm COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Ngành y tế thành phố đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng dịch.
Trong đó có một khách sạn bị phong tỏa và một bệnh viện phải ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến điều trị.
Sở Y tế cho biết, từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 27 tháng 7 năm 2020.
Bệnh viện Quốc tế City quận Bình Tân đã tiếp nhận điều trị hai bệnh nhân có biểu hiện nghi nhiễm COVID-19.
Như viêm phổi, tràn dịch tràn khí màng phổi lớp mỏng, sốt âm ỉ, ho đàm kéo dài.
Cụ thể bệnh sử, cách đây khoảng một tháng, bệnh nhân điều trị khí màng phổi tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Sau đó Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng điều trị và rút ống dẫn lưu.
Đến ngày 28 tháng 7 đã chuyển viện sang Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm tiếp tục điều trị.
Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Quốc tế City ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám điều trị trong 3 ngày.
Từ 29 tháng 7 đến 31 tháng 7, theo dõi sức khỏe 9 nhân viên y tế đã tiếp xúc trực tiếp với người nghi nhiễm COVID-19.
Phối hợp Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp triển khai các biện pháp phòng dịch cần thiết khác.
Trước đó, một khách sạn tại quận 11 cũng bị phong tỏa để phòng dịch do có người nghi nhiễm Covid-19 từng lưu trú.